Ngày càng mới mẻ, tinh vi. Gần 3 kg đinh, toàn là đinh 3, đinh 5 còn mới, nhiều chiếc đã được uốn cong.
Thoạt nhìn, nhiều người sẽ nghĩ số đinh này được công ty tư vấn đầu tư và xây dựng Bắc Nam mua về để phục vụ cho việc thi công hay sửa chữa thiết bị gì đó.
Nhưng trên thực tế, đây là số đinh được đơn vị này thu gom trên tuyến trong mấy tuần qua.
Những ngày vừa qua, người tham gia giao thông phát hiện rất nhiều loại đinh sắc nhọn được giải trên mặt cầu Tân Vũ Lạch Huyện, Hải Phòng.
Cây cầu vượt biển dài nhất Việt Nam. Từ đó đến nay, cây cầu này vẫn luôn phải chung sống với đinh tặc.
Chiếc xe hút đinh đặc biệt, phương tiện thô sơ, tự chế của đơn vị quản lý cầu để chung sống với những kẻ bất nhân.
Hàng ngày chiếc xe này làm nhiệm vụ đi lại trên cầu nhiều vòng để tìm và hút đinh.
Cùng với đó, xe rửa đường cũng được hoạt động hết công suất, tạo áp lực nước đẩy đinh giạt sang hai bên.
Về mức độ nguy hiểm thì cái này như các bạn cũng biết là.
Hiện tượng mà nếu mà những cái vật liệu rơi vãi nhưng đặc biệt là đinh.
Mà đã cố tình đi đường thì nó đặc biệt nghiêm trọng cho các phương tiện tham gia giao thông.
Vì ở trên mặt cái đường này là cái phương tiện giao thông, cái tốc độ lưu thông cũng rất cao, tương đối cao. Đấy mà.
Nếu mà dính phải đinh mà xảy trường hợp như là nổ lốp.
Thì không những gây mất an toàn cho cái xe bản thân xe đó mà cũng có thể là nó sẽ lây truyền ra những xe sau.
Nếu mà tốc độ khoảng 50 nó gặp cái đinh đấy thì cũng nguy hiểm. Nguy hiểm như thế nào ạ? Thì nó sẽ.
Nó sẽ mất lái.
nó sẽ nguy hiểm
Không làm chủ được tay lái của mình nữa.
Và bọn em, bọn tôi sẽ không cầm đường lái nữa.
Giờ chỉ có mong muốn là nó bắt được những người giải đinh thôi.
Phải mong để cho anh em đi khỏi nguy hiểm thôi.
Trước đó tại quốc lộ 1A, đoạn qua địa bàn thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Các lái xe cũng phát hiện rất nhiều đinh bốn cạnh sắc nhọn được rải ra đường.
Những lái xe may mắn thì kịp nhìn và tránh.
Đa phần đều dở khóc dở cười hoặc câu trời.
Khi đi qua cung đường này, thậm chí nhiều vụ tai nạn chết người đã xảy ra.
Nói chung là nếu mà đinh đây thì nó nguy hiểm rất nhiều.
Nếu mà đụng vào, dậm vào vỏ xe mình đây thì có thể là nó bị mất lái.
Hết hơi thì là mất lái.
Nói chung là giờ thì nó nói chung là nó quá nguy hiểm đây.
Đó là gì?
Đinh tặc cũng là một vấn nạn tại nhiều cung đường phía Nam.
Thậm chí nhiều đội chống đinh tặc đã ra đời.
Theo các chuyên gia, đinh tặc thường xuất hiện.
Tại các cây cầu lớn, tuyến quốc lộ, các phương tiện di chuyển với vận tốc cao.
Có thể lên đến 50, 70 km một giờ.
Khi gặp đinh bất ngờ, xe sẽ bị nổ lốp, mất cân bằng.
Dẫn đến người điều khiển mất lái ngã ra đường.
Thậm chí là đâm vào phương tiện khác gây tai nạn nghiêm trọng.
Nguy hiểm là thế, nhưng điều đáng nói.
Các cơ quan chức năng rất khó để tìm ra thủ phạm.
Do đó chỉ có khắc phục chứ không có phòng chống.
Và vì thế, câu chuyện đinh tặc vẫn là câu chuyện biết rồi, khổ lắm nói mãi.
Vâng, thưa quý vị, đinh tặc vẫn bị coi là kẻ giết người thầm lặng trên các cung đường.
Nguy hiểm là thế nhưng các cơ quan chức năng vẫn rất khó.
Để có thể phát hiện và xử lý triệt đề.
Thậm chí trên nhiều cung đường, nạn đinh tặc tiếp diễn cả năm trời.
Vẫn chưa tìm ra được thủ phạm.
Lúc này những chiến binh thầm lặng tìm đinh và vá xe giúp người bị hại.
Được coi là cứu tinh cho người bị hại.
Họ vẫn miệt mài tìm giải pháp phần ngọn.
Trong khi chờ đợi các cơ quan chức năng tìm lời giải phần gốc cho nạn đinh tặc.
Với nạn đinh tặc hoành hành.
Hai đầu cầu Tân Vũ Lạch Huyện xuất hiện thêm đội vá xe miễn phí.
Họ làm việc ngày đêm với nhiệm vụ chính là vận hành xe giò đinh.
Tim và quét đinh trên đường.
Cùng với đó, những người thợ bất đắc dĩ này sẽ hỗ trợ vá xe miễn phí.
Cho những người dân gặp nạn. Tôi cũng như đơn vị công nhân, đơn vị của tôi và là người dân muốn đóng góp một cái.
Còn tại cầu Nhật Tân, cây cầu dây văng lớn nhất Việt Nam.
Sau một thời gian vận hành.
Tại cây cầu này, những người công nhân cũng đã lập ra đội sửa xe, khắc phục sự cố miễn phí.
Thoạt nhìn, không ít người sẽ đánh giá công việc của họ là đánh bóng, là hình thức.
Nhưng với những người bị hỏng xe.
Thay vì phải dắt xe 5 tới 7 cây số trên cầu.
Vừa nguy hiểm, vừa mệt mỏi.
Họ lại rất cảm kích khi được hỗ trợ kịp thời.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đội quân chống đinh tặc cũng đã được thành lập từ lâu.
Hàng ngày họ làm nhiệm vụ đi lại trên các cung đường.
Tìm đinh và giúp đỡ những người gặp nạn.
Trang thiết bị thô sơ, chuyên môn có hạn.
Nhưng tấm lòng và ý nghĩa của những công việc này lại rất lớn.
Về lâu dài để giải quyết rứt điểm nạn đinh tặc.
Đội vá xe hay tìm đinh chỉ được coi là giải pháp tình thế.
Muốn giải quyết dứt điểm nạn đinh tặc.
Chúng ta cần sự phối hợp vào cuộc mạnh mẽ của các cơ quan chức năng.
Đến thời điểm này thì.
Bên đơn vị quản lý cũng chưa nhận được một cái thông báo nào chính thức.
Là cái nguyên nhân do đâu.
Công ty cũng đã có công văn đề nghị.
Kiến nghị lên các cơ quan chức năng.
Cũng đã tham mưu cho giám đốc công an tỉnh.
Chỉ đạo các huyện.
Trên tuyến quốc lộ 1A mà đặc biệt là thị xã Bỉm Sơn.
Tăng cường lực lượng, dùng các biện pháp nghiệp vụ để nắm bắt thông tin.
Và bắt giữ những đối tượng giải đinh.
Theo quy định của Nghị định 46.
Người có hành vi ném đinh, giải đinh hoặc vật sắc nhọn.
Sẽ bị phạt từ 6 đến 8 năm tù.
Theo điều 261 Bộ luật hình sự 2015 sửa đổi, bổ sung năm 2015.
Có hành vi giải vật sắc nhọn ra đường.
Gây thương tích cho người đi đường hoặc làm chết người.
Sẽ bị phạt tiền từ 30 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Tuy nhiên, mức phạt này vẫn bị coi là quá nhẹ.
So với những hành vi nguy hiểm, chết người, bất nhân mà các đối tượng này gây ra.
Động cơ của đinh tặc có thể chỉ là vài chục nghìn vá xe.
Cũng có thể là câu khách vào quán ăn hay giải cho vui.
Họ không biết rằng hậu quả của nó.
Có thể là cả mạng sống của biết bao người.
Chừng nào đinh tặc chưa bị tận diệt.
Thì người tham gia giao thông vẫn còn phải sống trong sợ hãi.